Khoảng 23 giờ thì đồng chí bí thư chủ tịch xã lại tiếp tục điện cho tôi nói là hiện tại là bây giờ là tìm không ra nữa rồi.
Mà tình hình nó có khả năng là bất ổn thì tôi dậy thì tôi huy động đội cảnh sát điều tra, đội cảnh sát hình sự là 5 đồng chí cùng với tôi thì vào trong xã Tân Thanh. Tôi vào trong xã Tân Thanh thì vào tới.
là năm đồng chí cùng với tôi thì vào trong xã tân thanh
Từ thông tin gia đình nạn nhân cung cấp, cùng với lời khai của một số người biết sự việc.
Công an huyện Lâm Hà nhanh chóng dựng được một lịch trình của ba bà cháu.
9 giờ sáng ngày 24 tháng 5, bà Vượng rời nhà cùng hai cháu nội.
Khoảng 9 giờ 30 phút, ba bà cháu xuất hiện tại một cửa hàng tạp hóa cách nhà hơn 1 km.
Tại đây, bà Vượng mua quà cho hai cháu nhỏ đến 10 giờ cùng ngày.
Ba bà cháu ghé nhà ông Bế Văn Sơn là cháu gọi bà Vượng là dì ruột.
Ở đây tầm 20 phút, ba bà cháu rời khỏi nhà ông Sơn và mất dấu.
Từ vị trí xác định là điểm cuối cùng.
Bà và cháu xuất hiện đến nhà của họ chưa đầy 2 km.
Cơ quan điều tra công an huyện Lâm Hà tiến hành kiểm tra.
Lấy lời khai của một số hộ dân sinh sống dọc hai bên đường.
Song song với đó, lực lượng điều tra đã tiếp xúc với anh Đàm Văn Quyết.
Con trai bà Vượng và là bố của hai cháu bé để tìm hiểu về các mối quan hệ của gia đình.
Đặc biệt là những mối quan hệ phát sinh mâu thuẫn có thể dẫn tới việc bắt cóc, trả thù.
Trong những năm mấy năm gần đây thì nó cũng xảy ra hay xảy ra nhiều là cái tình hình tín dụng đen liên quan đến đòi nợ thuê, rồi liệu rồi cũng nói chung đặt ra nhiều rất là tình huống, liệu là có đòi nợ thuê rồi không trả rồi dẫn đến là xử lý là một là bắt cóc, đúng không ạ? Bắt cóc để làm gì? Bắt giữ người trái pháp luật để khống chế gia đình để trả nợ hay không? Thì nó đặt ra tình huống như thế nữa. Thật sự anh Quyết này cũng sống rất hòa đồng, rất tốt, phải là trước đây trưởng thôn.
Trưởng cái thôn đó. Sau đó thì mới lên làm bí thư chi đoàn của xã Tân Thanh.
Sau khi nhận được tin báo đấy thì chúng tôi cũng phát động quần chúng nhân dân, phát động và chúng tôi cũng thu rất là nhiều thông tin hữu ích.
Nhân dân cũng rất tích cực. Vì cũng thực tế mà nói thì hai bà cháu sống ở cái khu dân cư này thì cũng ôn hòa, hòa đồng với mọi người.
Mọi người cũng rất lo lắng về cái sự mất tích.
Quá trình rà soát xác.
Minh các hộ dân hai bên đường, tính từ nhà ông Bế Văn Sơn tới nhà người mất tích.
Lực lượng điều tra ghi nhận được thông tin từ ông Lục Thế Bưu cho biết.
Trưa ngày 24 tháng 5, có thấy ba bà cháu Hoàng Thị Vượng ở trong vườn nhà mình.
Lúc đó thì mình đi làm về trưa rồi.
Chung trưa thì 11 giờ mấy thì phát cỏ lên bên dưới này rồi bên trên bên giáp Bắc Sơn này.
Khi mà là chúng tôi làm việc với anh Bưu thì anh cũng nhận định, khẳng định với chúng tôi rằng là vào sáng hôm đó thì.
Khi anh phát cỏ sau vườn thì anh cũng nhìn thấy ba bà cháu đang hái đậu với lại vợ của anh là chị Nhi.
Và anh cũng vẫn tiếp tục phát cỏ.
Vì cũng không có gì chuyện gì cả. Thì.
Anh ta chỉ nghĩ là cái việc hàng xóm đến chơi và hái đậu là chuyện bình thường.
Vẫn tiếp tục phát cỏ.
Con trai ông Bưu chia sẻ thêm với cơ quan điều tra rằng, sáng ngày 24 tháng 5, khi đang chơi game trong nhà thì nghe thấy tiếng chó sủa.
Sau đó thấy ba bà cháu bà Vượng đi vào và mẹ mình ra đón nói chuyện trước sân.
Tuy nhiên, hai cha con ông Bưu lại không thể trả lời câu hỏi ba bà cháu rời đi khi nào với lý do tập trung vào việc cắt cỏ và chơi game.
Gia đình 4 người nhà ông Lục Thế Bưu định cư tại thôn Thanh Bình đã nhiều năm nay.
Ngoài người con lớn đang theo học tại thành phố Đà Lạt, thì ba người còn lại gồm vợ chồng ông Bưu.
Và cậu con út vẫn thường xuyên có mặt tại địa phương.
Tuy nhiên, tại thời điểm cơ quan điều tra đến nhà ông Bưu thì người vợ là Nghiêm Thị Nhi tự nhiên lại vắng mặt.
Ban đầu, cha con ông Bưu không biết Nghiêm Thị Nhi đi đâu.
Nhưng sau đó lại cho biết nhiều khả năng Nhi tìm đến nhà bà con ở huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan điều tra công an huyện Lâm Hà một mặt tiến hành khai thác sâu.
Cha con ông Bưu để xác minh mối liên hệ của hai người này tới việc mất tích của bà cháu bà Vượng.
Mặt khác, tìm hiểu mối quan hệ của các gia đình, đặc biệt là của bà Nhi tại huyện Đức Trọng.
Công tác vận động quần chúng cung cấp thông tin liên quan đến hành tung của bà Nghiêm Thị Nhi.
Trong ngày 24 tháng 5 cũng được thông báo tới toàn thôn Thanh Bình và một số thôn lân cận.
Thế bưu. Anh em đi kiểm tra tỏa ra cái hiện trường thì cách cái sâu nhà khoảng 15 mét thì phát hiện là ở ngay cái cây cà phê và cây bơ thì có dấu vết hình như là máu tươi, hình như là máu tươi, máu người hoặc máu động vật gì đó.
Thì nó lại báo cho tôi, thì tôi ra thì hiện trường thì cùng anh em rà soát xung quanh thêm một lần nữa, thì tiếp tục ấn vào cái số máy điện thoại của bà Phượng. Thì máy vẫn đổ chuông nhưng không nghe tiếng điện thoại.
Bằng cái kinh nghiệm cũng như là phán đoán thì xác định đây là không phải máu động vật. Với thứ hai là các cái dấu vết tung tóe như thế này và là kết hợp theo nữa là kiểm tra kỹ lên cái lá cà phê thì phát hiện có cái dấu lông tóc.
Mà trong đó.
Có cả sợi tóc dài, có cả sợi tóc ngắn, thì mà những cái sợi tóc này là xác định là sợi tóc người.
Thì tôi cho là cái này, tôi nhận định là cái này là có án mạng xảy ra rồi, án mạng xảy ra. Nhưng mà nếu mà án mạng xảy ra thì cái việc đầu tiên làm gì thì làm, phải tìm.
Số mẫu tóc phát hiện tại vườn nhà ông Lục Thế Bưu và bà Nghiêm Thị Nhi khiến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Hà linh cảm có việc không lành.
Nhưng vấn đề then chốt lúc này là phải tìm được các nạn nhân, vì có như vậy mới sáng tỏ được mọi sự và cơ sở để chứng minh sự liên quan của các đối tượng đang nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Hiện tại huyện Đức Trọng. Từ xã Tân Thanh di chuyển tới huyện Đức Trọng hơn 50 km và với danh sách hàng chục điểm cần rà soát, xác minh thì ngoài việc phải điều động một lực lượng lớn trinh sát viên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Hà còn phải giải quyết bài toán thời gian, vì nếu không nhanh, đối tượng tình nghi số 1 của vụ án có thể di chuyển sang các tỉnh khác hoặc nguy hiểm hơn nữa là cao chạy xa bay qua biên giới.
Như vậy, vụ mất tích của ba bà cháu mãi mãi là một ẩn số và nghi vấn về cha con ông Lục Thế Bưu chẳng thể có lời giải đáp.
Tả của nhân chứng, cơ quan điều tra đã lược dần và cuối cùng tập trung vào một địa điểm ở huyện Đức Trọng, nghi vấn Nghiêm Thị Nhi đang có mặt.
Là nhỏ, cọng tóc nhỏ và ngắn, và nó dính trên cái lá cà phê, mà cọng tóc rất là mảnh mai, không phải là tóc người lớn.
Tôi cho chết rồi, cái này là tóc này tóc trẻ em rồi. Tôi còn khẳng định là tôi nói với các đồng chí là tóc này là tóc trẻ em, tại vì nó mảnh mai lắm.